Ngày 6 tháng 9, Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức phiên giải trình về cung cấp nước sạch cho nhân dân trên địa bàn thành phố.
Thông qua phiên giải trình lần này, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội có thể đánh giá kết quả đạt được.
Nguyên nhân của hạn chế cũng như là khắc phục khó khăn nhằm đạt chỉ tiêu phấn đấu đến năm 2020, 100% người dân sử dụng nước sạch.
Sau 3 năm triển khai nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội khóa 16.
Bước đầu ghi nhận tỷ lệ người dân nông thôn sử dụng nước sạch từ 37% năm 2016 tăng lên 65% năm 2017.
Tuy nhiên vẫn còn một số địa bàn tỷ lệ người dân được sử dụng nước sạch rất thấp như huyện Trương Mỹ, Mỹ Đức, Phú Xuyên, Ứng Hòa.
Ngoài ra ở khu vực đô thị có lúc có nơi vẫn xảy ra tình trạng thiếu nước cục bộ do sự cố như ở một số khu vực của quận Bắc Tử Liêm.
Hoàng Mai, Hà Đông hoặc chất lượng nước còn chưa được bảo đảm tiêu chuẩn, ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của một bộ phận nhân dân.
Tại phiên giải trình, các đại biểu đặt câu hỏi về nguyên nhân, trách nhiệm và giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Vướng mắc cho các dự án cấp nước trên địa bàn thành phố chậm tiến độ, giải pháp nâng cao chất lượng nguồn nước.
Giải trình các vấn đề, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết.
Thành phố Hà Nội đã đề xuất 5 giải pháp nâng cao chất lượng đời sống người dân, trong đó có chất lượng nước sạch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng kêu gọi người dân nhiệt tình ủng hộ dùng nước sạch để bảo đảm sức khỏe.
Tới đây, Hà Nội sẽ rà soát toàn bộ giếng khoan bị ô nhiễm, dừng hoạt động các giếng khoan nhiễm thạch tín.
Bên cạnh đó, Hà Nội sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các nhà đầu tư, trợ giá việc sử dụng nước sạch cho người dân nông thôn.